Thưa quý vị, nhìn lại năm 2021, Việt Nam đã ứng phó kiềm chế được dịch bệnh.
Từng bước chuyển sang trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Trong đó, chiến lược vaccine đóng vai trò quyết định với chiến dịch tiêm chủng lớn nhất từ trước đến nay.
Thế nhưng không ít luận điệu xuyên tạc về thành quả mà Đảng, Nhà nước và nhân dân ta đã chung sức đồng lòng.
Nỗ lực không biết mệt mỏi trong công cuộc phòng chống Covid-19 vì mục tiêu tính mạng và sức khỏe của nhân dân là trên hết, trước hết.
Thuyết âm mưu về vaccine được các thế lực thù địch phản động vẽ ra nhằm đồn đại.
Thổi phồng nguy cơ gây hại của từng loại vaccine, tiêm vaccine.
Hòng xuyên tạc, phủ nhận chiến lược vaccine mà Đảng, Nhà nước ta xác định là chìa khóa miễn dịch cộng đồng.
Thời gian qua, trong khi cả nước gồng mình chống dịch, đối mặt với kẻ thù vô hình virus SARS-CoV-2.
Chúng ta lại phải đối mặt với thêm một loại virus vô cùng độc hại nữa, đó là virus tin giả.
Công cuộc phòng chống dịch bệnh đã khó khăn, lại trồng chất khó khăn.
Ngay sau khi biến chủng Delta xuất hiện, số người nhiễm tăng nhanh và những ca tử vong cũng xuất hiện.
Trong khi cả hệ thống chính trị, các lực lượng tuyến đầu và nhân dân.
Ngày đêm đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người tiêm vaccine để bảo vệ sức khỏe của nhân dân.
Thì các đối tượng xấu lại gia tăng các hoạt động tấn công vào chiến lược tiêm vaccine toàn dân.
Rằng không chết vì Covid mà chết vì tiêm phòng Covid.
Tiêm cũng chết, không tiêm cũng chết, thà không tiêm còn hơn.
Chính quyền lừa dối người dân trong chiến lược vaccine.
Đây là chiến lược bỉ ổi có chủ đích của các thế lực thù địch phản động.
Nằm trong kịch bản chống phá.
Việt Nam được gian dựng để cố tình tạo ra các rào cản tâm lý tiêu cực.
Của một bộ phận người dân nhằm bóp méo sự thật.
Bôi đen, xuyên tạc giá trị ý nghĩa nhân văn của chiến lược tiêm vaccine của Đảng, Chính phủ.
Những thông tin xấu độc ít nhiều gây khó khăn cho công tác phòng chống covid mười chín.
Ở một số địa bàn như khu dân cư, nhất là ở thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Cùng với thông tin sai trái, độc hại, lệch lạc về chủ trương chính sách của Đảng.
Gièm pha, xuyên tạc chất lượng, công dụng, hiệu quả của vaccine.
Chiến lược tiêm vaccine, những thông tin sai lệch, độc hại về thuốc điều trị COVID-19.
Đến nay, hầu hết người dân cả nước đã nhận thức đúng giá trị, ý nghĩa của chiến lược tiêm vaccine.
Và bản chất âm mưu thủ đoạn, tác hại của những chiêu trò xuyên tạc, chống đối Đảng, Nhà nước và chế độ ta.
Bởi người dân hiểu rằng nếu chưa được tiêm vaccine thì nguy cơ mắc bệnh sẽ cao hơn.
Không nên đánh giá thấp nguy cơ và hậu quả gây hại của loại virus này.
Để phòng chống và chiến thắng đại dịch COVID-19, chúng ta đồng thời phải thực hiện quyết liệt, khẩn trương.
Nhiều biện pháp, trong đó thực hiện tốt chiến lược tiêm vaccine.
Đây là biện pháp tốt nhất để ngăn chặn và chiến thắng đại dịch covid mười.
Việc tiêm mũi 3 vaccine trong cái thời điểm diễn biến dịch phức tạp như thế này thì tôi nghĩ rằng là có ý nghĩa rất là quan trọng.
Không chỉ là một giải pháp hiệu quả để phòng chống dịch.
Thứ hai nữa là cũng là cái giải pháp quan trọng để bảo vệ sức khỏe của người dân.
Việc mà đưa vaccine đến tận các cái ngõ ngách, kể cả những cái vùng cấp độ 4 này.
Thì nó có ý nghĩa nhân văn rất là to lớn.
Quan tâm đến nhu cầu vaccine của người dân.
Tiêm chủng này thì là nên là trách nhiệm của mọi người.
Bởi vì là em cũng có tìm hiểu thì khi mà tiêm xong ấy thì là không phải là mình sẽ miễn dịch được ngay.
Nhưng mà nếu mà mình có vô tình bị mắc thì mình sẽ không bị những cái triệu chứng mạnh.
Nếu mà tiêm hai mũi mà vẫn bị thì mình cảm giác không lo.

Nói chung là yên tâm hơn, mình bây giờ đang sống trong cảnh là sống chung với dịch rồi.
Lợi dụng công tác triển khai phòng chống đại dịch COVID-19 của Đảng, nhà nước ta.
Các thế lực thù địch thực hiện âm mưu cơ bản, xuyên suốt và lâu dài bằng những thông tin xấu độc.
Tác hại của nó đã làm cho không ít người dân mặc cảm với vaccine, sợ đi tiêm chủng phòng dịch.
Nó là loại virus vô hình.
Gây hại lớn hơn là sự lây nhiễm của virus SARS-CoV-2.
Đó là âm mưu của một kịch bản phi nhân tính, là hành động coi thường sức khỏe tính mạng của nhân dân.
Là hành vi đi ngược lại lợi ích quốc gia dân tộc và nhân loại.
Hiện nay thì Tổ chức Y tế Thế giới đã khuyến cáo nên dùng mũi 3.
Chính vì vậy, Bộ Y tế Việt Nam cũng áp dụng theo.
Và mục đích nói cho cùng đây là để bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Về nguyên tắc thì vaccine ấy, khi người ta sản xuất là có mục đích.
Kích thích tức là dùng một lượng rất nhỏ nhưng có ý nghĩa là để kích thích tạo kháng thể chủ động miễn dịch đấy về mặt khoa học.
Tức là những cái tác dụng phụ là người ta cố gắng hạn chế mức.
Tối đa không để xảy ra tác dụng phụ nhưng có lợi ích để bảo vệ.
Vì vậy tiêm mũi 3 theo tôi là tốt.
Thực tế các chủ trương chính sách và sự vào cuộc của các cấp chính quyền, ngành y, của quân đội và công an và nhân dân cả nước.
Với nhiều biện pháp kịp.
Thời hiệu quả đã không để ai ở lại phía sau.
Chưa bao giờ phong trào thiện nguyện với những nghĩa cử cao đẹp, ấm lòng người lại được phát huy tốt đẹp hiệu quả như thế.
Từ người già yếu, có bệnh nặng hay những trường hợp không tự đi tiêm được đều được hỗ trợ, tiếp sức và tiêm miễn phí.
Rõ ràng bằng tính ưu việt của chính sách, chiến lược vaccine của Đảng, nhà nước ta.
Người dân không những đã nhận thức đúng, đầy đủ hơn về tác dụng hiệu quả của việc tiêm vaccine.
Tầm nhìn, vai trò, vị trí của chiến lược vaccine nhằm ngăn chặn, đẩy lùi và chiến thắng đại dịch COVID-19.
Bảo vệ sức khỏe, tính mạng, cuộc sống an toàn hạnh phúc của nhân dân.
Thời gian gần đây bầu bị dính Covid hơi nhiều nên tiêm thì nó an toàn hơn cho bầu.
Thấy cũng vui, tại vì sau khi được tiêm rồi thì cái khả năng tự vệ của mình nó cao hơn.
Nhưng mà cũng có hơi ít lo lắng một xí về tác dụng của nó sau khi mà mình tiêm.
Trong khi mà dịch đang bùng phát.
Thì cái việc tiêm ngừa ở phụ nữ mang thai là hết sức cần thiết.
Vì cái việc mang việc tiêm ngừa đó nó sẽ giúp cho người phụ nữ giảm bớt đi cái nguy cơ mà bị nhiễm bệnh.
Và cái quan trọng hơn nữa đó là khi mà có tiêm ngừa thì cái nguy cơ mình có nhiễm bệnh đó.
Thì nó sẽ giảm đi diễn tiến thành là bệnh nặng hoặc là nguy kịch và có thể đe dọa tính mạng của thai nhi và người mẹ.
Còn riêng đối với lĩnh vực trường học.
Thì chúng ta đã có cái bộ tiêu chí an toàn cho trường học.
Và bộ tiêu chí này đang được áp dụng rất nghiêm ngặt tại các trường học.
Và để cho các cháu được đến trường an toàn.
Thứ hai nữa, chúng ta có cái quy trình xử lý F0 khi phát hiện một ca F0 tại lớp đối với học sinh.
Và chúng ta cũng đang áp dụng rất tốt trong thời gian qua.
Tất cả những trường hợp F0 và F1 đã được xử lý đúng theo quy định và không có sự lây nhiễm trong cộng đồng.
Thì các phụ huynh sẽ là yên tâm.
Đối với lại các cái hoạt động mà các cơ quan chức năng cũng như bên ban giám hiệu nhà trường, bên ngành giáo dục.
Hiện nay chúng ta đã làm cố gắng hết sức để cho các em đến trường.
Nên đầu tháng 5 năm 2021, nước ta mới có được vài trăm nghìn liều vaccine.
Thì đến nay đã có khoảng 200 triệu liều vaccine với tỷ lệ bao phủ một mũi là 99.
Tỷ lệ bao phủ hai mũi vaccine cho người từ 18 tuổi trở lên là.
90,9%.
Là một trong sáu.
Nước có độ bao phủ vaccine cao nhất thế giới.
Nhờ thành công của chiến lược vaccine, Việt Nam đã đi sau về trước.
Với độ bao phủ vaccine cao, Việt Nam đã kịp thời chuyển phương hướng chống dịch sang thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh, đồng thời tập trung tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Tạo điều kiện khôi phục, phục hồi và phát triển kinh tế xã hội với nhiều điểm sáng tích cực.
Nền kinh tế nước ta tiếp tục được đánh giá là nền kinh tế phát triển ổn định.
Có sức hấp dẫn đối với các nhà đầu tư nước ngoài.
Mặc dù tăng trưởng kinh tế quý 3 là âm 6% sau đợt bùng phát dịch lần thứ tư.
Nhưng sang quý 4 đã đạt mức tăng 5,22%, cao hơn cùng kỳ năm 2020 4,61% và cả nước ước tăng 2,5%.
Tại buổi làm việc với Thủ tướng Phạm Minh Chính, ông Takeshi Kasai.
Giám đốc khu vực Tây Thái Bình Dương của Tổ chức Y tế Thế giới.
Đã đánh giá cao tầm nhìn của Việt Nam về bảo vệ sức khỏe tính mạng của người.

Và đặc biệt ấn tượng với biện pháp đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để tiêm vaccine.
Các đại diện của WHO cũng bày tỏ ấn tượng với kết quả tăng trưởng kinh tế.
Và đảm bảo an sinh xã hội của Việt Nam trong giai đoạn khó khăn vừa qua.
Ngưỡng mộ tầm nhìn vượt thời gian của Chủ tịch Hồ Chí Minh về mỗi một người dân khỏe mạnh.
Tức là cả nước mạnh khỏe.
Tin tưởng Việt Nam sẽ tiếp tục ứng phó hiệu quả, thích ứng an toàn, linh hoạt với dịch bệnh.
Và lâu dài sẽ trở thành một điển hình trong khu vực và trên thế giới.
Trong cuộc chiến chống đại dịch COVID-19 ở nước ta, Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Đã nỗ lực triển khai rất nhiều giải pháp nhằm kiểm soát dịch bệnh.
Trong đó ngay từ thời gian đầu, Việt Nam xác định vaccine là biện pháp hữu hiệu nhất.
Giúp ứng phó với đại dịch COVID-19.
Chiến lược vaccine của nước ta tập trung vào các nội dung chính như nhập khẩu.
Chuyển giao công nghệ, nghiên cứu để sản xuất và phát triển vaccine trong nước.
Thực hiện mục tiêu đó, Việt Nam tập trung tổng hợp nhiều biện pháp.
Như tăng cường tìm kiếm đối tác, đàm phán ngoại giao và huy động tài chính.
Trong năm 2021 đã có 9 vaccine phòng COVID-19 được Bộ Y tế phê duyệt.
Quyết tâm nỗ lực thực hiện hiệu quả thành công chiến dịch tiêm chủng.
Với phương châm tiêm đến đâu an toàn đến đó, không bỏ phí bất cứ một liều vaccine nào.
Và không lãng phí bất cứ đồng nào từ quỹ vaccine phòng covid mười chín.
Chúng ta đã ứng phó, kiềm chế, kiểm soát được dịch bệnh.
Từng bước chuyển sang trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid 19.
Đợt dịch thứ tư bùng phát ở những địa bàn đông dân cư.
Đã dẫn đến sự quá tải cục bộ của hệ thống y tế.
Ở thời điểm mà vaccine khan hiếm và chưa có thuốc đặc trị.
Dưới sự lãnh đạo sát sao đúng đắn của Đảng.
Sự quản lý điều hành ráo riết cụ thể của nhà nước.
Toàn hệ thống chính trị và đồng bào chiến sĩ cả nước.
Đã vào cuộc một cách đồng bộ, quyết liệt trong phòng chống dịch.
Hạn chế tối đa thiệt hại và kiềm chế được dịch bệnh.
Tích cực thực hiện các chính sách an sinh xã hội.
Và hỗ trợ người dân, doanh nghiệp gặp khó khăn.
Đến thời điểm này, có thể khẳng định là chúng ta đã thực hiện thành công.
Chiến lược vaccine đi sau về trước.
Với chiến dịch tiêm chủng lớn nhất từ trước đến nay.
Những nỗ lực và kết quả đó đã góp phần tiếp tục củng cố.
Tăng cường niềm tin của nhân dân đối với Đảng, nhà nước.
Và chế độ xã hội chủ nghĩa của chúng ta.
Thưa quý vị, bản chất của âm mưu, thủ đoạn và chiêu trò chống phá.
Của các thế lực thù địch nhằm vào chiến lược vaccine ở nước ta.
Với mưu đồ gây nhiễu loạn thông tin.
Gieo rắc tâm lý lo âu hoang mang trong dư luận.
Gây xáo trộn đời sống kinh tế xã hội.
Nhằm làm suy giảm quyết tâm chính trị và sự đồng thuận chống dịch trong cộng đồng xã hội.
Họ không chỉ dừng lại ở việc xuyên tạc tình hình.
Phủ nhận một cách vô căn cứ những biện pháp kết quả của Việt Nam.
Trong cuộc chiến chống đại dịch covid mười chín.
Mà sâu xa hơn là chúng còn mưu toan tác động vào niềm tin của nhân dân đối với Đảng, nhà nước.
Nhằm gây mất ổn định tình hình chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Chương trình Góc nhìn sự thật ngày hôm nay đến đây xin được kết thúc.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.